Sáng qua, Tòa nhân dân cấp cao tại tp hcm đã tuyên án phúc thẩm đối với các bị cáo trong vụ giàn cảnh.
Tai nạn giao thông cướp tiền ảo Bitcoin trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Theo đó, ba bị cáo Hồ Ngọc Tài, Trần Ngọc Hoàng và Nguyễn Quốc Dũng bị tuyên y án sơ thẩm.
Riêng bị cáo Nguyễn Anh Tuấn được giảm 1 năm 6 tháng tù so với án sơ thẩm trước đó.
Về ý kiến tranh tụng cho rằng Bitcoin không phải là tài sản, tuy nhiên hội đồng xét xử phúc thẩm.
Xét thấy như cấp sơ thẩm đã nhận định, pháp luật Việt Nam không chấp nhận tiền ảo nói chung.
Hay Bitcoin là tiền tệ, nhưng thực tế các bị cáo đã quy đổi số Bitcoin cướp được thành 18 tỷ đồng và chia nhau.
Đối với bị cáo Tuấn, xét thấy bị cáo phạm tội với vai trò giúp sức cho Tài, thụ động không đáng kể.
Việc cấp sơ thẩm xử phạt 12 năm tù là có phần nghiêm khắc nên hội đồng xét xử đã giảm một phần hình phạt.
Từ 12 năm còn 10 năm 6 tháng tù. Trước đó, tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hồ Ngọc Tài.
Và Trần Ngọc Hoàng cùng mức án trung thân, Nguyễn Quốc Dũng 17 năm tù về tội cướp tài sản.